Việc lần đầu tiên người đứng đầu chính phủ có cuộc đối thoại trực tiếp với người nông dân.
Đã thu hút sự quan tâm đặc biệt của người dân.
Và đặc biệt là sự kiện này diễn ra trong bối cảnh một số mặt hàng rau củ vừa phải giải cứu.
Do đó, thị trường nông sản là một trong những vấn đề có nhiều câu hỏi.
Được người dân mong muốn gửi tới Thủ tướng Chính phủ.
Đây là diện tích củ cải bị nhổ bỏ ở xã Tráng Việt, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội những ngày vừa qua.
Với mức giá chỉ khoảng 500 đồng một kg, nhiều hộ dân trồng củ cải thua lỗ từ 2 đến 3 triệu đồng một sào.
Đáng nói là ở một vùng chuyên canh lâu năm nhưng người dân lại sản xuất một cách tự phát.
Còn chính quyền địa phương, sau vụ rớt giá thê thảm này dường như mới nhận ra sự cần thiết.
Của việc liên kết giữa sản xuất với tiêu thụ.
Không phải là vì trồng quá nhiều, mức cánh đồng của dân tôi thì năm nào cũng như năm nào, không biết năm nay đầu ra nó thế nào mà sao nó lại rẻ thế. Sau cái đợt này thì chúng tôi cũng đang có một những cái dự định là sẽ mời tiếp các nhà doanh nghiệp về để có thể trao đổi riêng về cho một xã thôi.
Làm như nào nó có cái lợi nhuận có thể là tốt hơn và tránh tình trạng thừa sản phẩm như hiện nay.
Từ sau Tết Nguyên đán, các mặt hàng su hào, bắp cải cũng rớt giá nghiêm trọng.
Một số nơi ở Hà Nội, Hải Dương, người nông dân cũng phải nhổ bỏ su hào vì không bán được.
Giá mỗi cây su hào chỉ có từ 8.
từ một triệu đồng tám trăm linh đến một nghìn đồng một cây
Theo người dân, mức giá này vừa bằng giá cây giống thời điểm bắt đầu trồng.
Kết thúc quý 1, nông nghiệp đạt mức tăng trưởng cao nhất trong 13 năm gần đây.
Trở thành điểm sáng trong bức tranh tăng trưởng kinh tế chung.
Trong đó xuất khẩu rau quả tiếp tục đà bứt phá mạnh mẽ.
Cụ thể, 3 tháng đầu năm, tổng giá trị xuất khẩu rau quả đạt 934 triệu đô la, tăng 33,4% so với cùng kỳ năm 2017.
Đầu tiên theo tôi là phải giúp người nông dân tiến hành phân tích dự báo thị trường.
Bởi vì bản thân chúng ta có 10 triệu hộ nông dân nhỏ lẻ mà lại không liên kết với nhau trong các hợp tác xã, trong các hiệp hội.
Thì họ không thể nào biết được thông tin.
Không chỉ là câu chuyện thị trường mà ngay từ đầu vào sản xuất, người nông dân đã phải đối mặt với nhiều rủi ro.
Trong đó, nạn phân bón giả, phân bón kém chất lượng tràn lan đã tồn tại nhiều năm chưa được kiểm soát hiệu quả.
Mới đây nhất, 200 tấn phân bón giả được cơ quan chức năng phát hiện và tiêu hủy tại Đắk Lắk.
Trước đó trong năm 2017, Hiệp hội Phân bón nhận định thị trường phân bón bất cập trên cả nước.
Cơ quan chức năng kiểm tra 200 doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh thì phát hiện tới 117 cơ sở vi phạm. Thì vừa qua chúng tôi cũng đã chấn chỉnh lại, thứ nhất là năng lực và cái khả năng thực thi của các cái phòng thử nghiệm. Cái thứ hai nữa là cũng yêu cầu nói rõ các doanh nghiệp nếu vi phạm là chúng tôi sẵn sàng là áp dụng các biện pháp rất mạnh. Và hiện nay các chế.
thì phát hiện tới một trăm mười bảy cơ sở vi phạm
Dự kiến sẽ có 600 nông dân.
Đại diện cho 10 triệu hộ nông dân cả nước được tham gia đối thoại trực tiếp với Thủ tướng Chính phủ.
Phiên đối thoại sẽ tập trung các nhóm vấn đề gồm thị trường nông sản và vốn cho nông nghiệp.
Nhóm vấn đề về bảo hiểm nông nghiệp, lao động nông thôn.
Và nhóm vấn đề về quy hoạch nông thôn, công nghệ và sử dụng đất trong nông nghiệp.